Hiệu Hero và Z được các đối tượng cất giấu tinh vi tại các hầm chứa trong căn nhà. Xét thấy vụ việc có dấu hiệu phạm tội nên Phòng Cảnh sát Kinh tế bàn giao vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Châu Đốc tiếp tục điều tra, xác minh xử lý theo quy định của pháp luật. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Trong công điện gửi các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đảm bảo nguồn cung xăng dầu phục vụ sản xuất, đời sống nhân dân trong mọi tình huống.
Công điện nêu rõ, xăng dầu là mặt hàng chiến lược quan trọng, tác động trực tiếp đến ổn định kinh tế vĩ mô và sản xuất sinh hoạt của doanh nghiệp, người dân.
Tuy nhiên vừa qua, tại thị trường trong nước có hiện tượng một số doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ xăng dầu tại một số địa phương đóng cửa.
Tạm ngừng kinh doanh hoặc bán hàng với số lượng hạn chế đã gây ảnh hưởng nhất định đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.
Điểm chung của mùa tiêu dùng năm nay là các doanh nghiệp đều tăng ngân sách cho hoạt động khuyến mãi nhằm tạo sức bật cho thị trường.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêu thụ lượng hàng lớn đã chuẩn bị. Hệ thống phân phối cũng sẽ thực hiện khuyến mãi nhiều hơn, sớm hơn.
Theo các doanh nghiệp, khuyến mãi là giải pháp kích cầu cuối năm trong bối cảnh giá cả nguyên liệu đầu vào tăng.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến chi phí sản xuất, sức mua còn yếu.
Trước đây, chuối Việt Nam đã xuất chính ngạch sang Trung Quốc, nhưng những quy định mới dừng lại ở những yêu cầu cơ bản, chưa được cụ thể.
Nghị định thư vừa công bố ngày 1 tháng 11 là sự tích hợp các quy định được bổ sung trong suốt hơn 10 năm qua và một văn bản thống nhất.
Điều này sẽ giúp nhà vườn, doanh nghiệp nắm bắt các tiêu chuẩn, quy định một cách rõ ràng, minh bạch.
Thời gian qua, chuối cũng là loại trái cây xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam sang Trung Quốc. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày này, khi thời tiết đang vào những ngày cuối thu, cũng là lúc những bông cúc họa mi trắng muốt bắt đầu nở rộ. Và tại vườn hoa Nhật Tân hay làng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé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
Trong khoảng vài năm trở lại đây, cúc họa mi bỗng trở nên thu hút và được nhiều người ưa chuộng.
Nên bà con khu vực vườn hoa Nhật Tân và Tây Tựu cũng gia tăng trồng cúc họa mi.
Cúc họa mi mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho người dân.
Mỗi bó cúc họa mi khi được bán ra thị trường khoảng 40.000 đồng một bó nhỏ và 80.000 đồng một bó to. Vào mùa cúc này thì số lượng khách vào cũng rất là đông và bọn em ở đây cũng rất là bận với công việc. Nói chung là mọi thứ mọi cái đều thuận lợi với chúng tôi.
Ngoài việc bán hoa, người trồng hoa còn có thêm nguồn thu nhập đáng kể nhờ dịch vụ chụp ảnh trong vườn hoa.
Giá vé mỗi lần chụp ảnh là 50.000 đồng một người một lượt, không giới hạn thời gian.
Và tiền thuê thợ chụp ảnh trung bình là 500.000 đồng một người.
Khi mà gọi là ta đến mùa cúc họa mi rồi thì ai cũng muốn gọi là có gọi là một bức ảnh gọi là làm kỷ niệm. Tâm.
Ra gọi là khá nhiều người gọi là đến đây chụp ảnh.
Bình thường nếu mà giá bình thường bình dân của như bọn em ấy, thì sẽ là 500-600, 500 đến 700, chính xác là 500 đến 700 đối với mỗi người.
Bọn em đi từ sáng giờ nhưng mà vẫn chưa muốn về.
Chụp rồi đi qua rồi bây giờ lại quay lại để chụp lại.
Một lúc mình lại chụp được một kiểu ảnh khác nhau đẹp hơn ạ, mình lại thích hơn ạ.
Không chỉ những ngày cuối tuần mà những ngày trong tuần cũng thu hút rất đông người đến chụp ảnh.
Ước tính lượng vé bán ra trong ngày cuối tuần gấp 3 lần dịp bình thường.
Theo đó, các thợ chụp ảnh cũng được dịp bỏ túi vài triệu đồng mỗi ngày.
Kéo theo đó là các dịch vụ đi kèm như trang điểm, thuê trang phục, dịch vụ ăn uống.
Với các dịch vụ đính kèm mùa cúc họa mi, ước tính doanh thu một ngày của các nhà vườn có thể lên đến cả triệu đồng.